Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online ngày 21 tháng 2 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, theo thông tin mà chúng tôi mới nhận được, vào rạng sáng ngày hôm nay.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 đã cứu sống thành công 20 thuyền viên bị đắm tàu trên biển.
Nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Đà Nẵng đã nhanh chóng có mặt tại cảng Đà Nẵng để cùng đón các thuyền viên may mắn trở về.
Vào lúc 18 h 30 phút ngày hôm qua, ngày 20 tháng 2, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 nhận được thông báo cấp cứu.
Từ thuyền trưởng tàu Hà Tiên 01 ở vị trí có tọa độ 16 phút 39 độ Bắc, 107 độ 56 phút Đông thuộc vùng biển Thừa Thiên Huế.
Cách Đà Nẵng khoảng 55 hải lý. Tàu bị nước tràn vào nghiêm trọng ở khu vực buồng máy.
Có nguy cơ chìm, trên tàu có 20 thuyền viên. Ngay lập tức, Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 đã điều ngay tàu SIR 412 xuất phát ngay vào lúc 19 giờ 5 phút tới khu vực tàu Hà Tiên gặp nạn.
Thợ máy đi ca thì phát hiện ra là buồng máy bị bục một cái lỗ ở phía bên mạn trái nước, thì lúc đấy ngay lúc đấy thì thuyền trưởng này báo lên thuyền trưởng để cho báo động đoàn tàu để xuống cứu thùng. Tuy nhiên thì cái lỗ thủng nó nằm dưới sâu và trong phần vách nên là rất là khó để đưa cái vật liệu chống thủng vào, cho nên nước phun vào rất là mạnh.
Tàu cũng đã cố gắng đưa các cái bơm để có thể bơm nước ở trong buồng sàn buồng máy ra ngoài, nhưng mà do cái lượng nước ngoài nó vào quá nhiều quá nhanh.
Thì lúc đấy thì tôi thuyền trưởng thì tôi sẽ là điều động tàu đi thẳng hướng về phía bờ.
Điều kiện thời tiết của ngày hôm qua là rất xấu, sóng cao tới 3-4 mét. Thì việc cho đến 21 giờ 55 thì chúng tôi tiếp cận được cái tàu Hà Tiên 01. Và trong quá